Tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ trưa nay, Việt Nam ghi nhận thêm 330 ca mắc mới.
Trong đó có một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại An Giang và 329 ca ghi nhận ở trong nước.
Trong số 329 ca ghi nhận ở trong nước thì thành phố Hồ Chí Minh chiếm hơn 2 phần 3 với 249 ca.
Sau đó là Bình Dương 32 ca, Phú Yên và Đồng Tháp mỗi địa phương 12 ca.
Nghệ An 7, Lâm Đồng 4, Vĩnh Long 3, Long An 2, Trà Vinh 2, Khánh Hòa, Bạc Liêu, Bắc Ninh, Bình Phước, An Giang, Đắk Lắk, mỗi tỉnh một ca.
Và trong số 280 ca được phát hiện, trong số đó thì có 280 ca được phát hiện trong khu vực cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa, còn lại đang điều tra dịch tễ.
Đến nay thì có 13 trên 52 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Có 6 tỉnh không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn gồm.
Nam Định, Quảng Nam, Bắc Cạn, Gia Lai, Kiên Giang và Cần Thơ.
Sau một đêm, trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã phát hiện thêm 50 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca nhiễm từ khi dịch khởi phát ở địa phương này vào ngày 23 tháng 6 đến nay là 247 ca.
Ngoài ra, thì Phú Yên cũng đã ghi nhận ca tử vong đầu tiên do COVID-19, trú tại huyện Sơn Hòa.
Bệnh nhân này có tiền sử tai biến mạch máu não 6 năm.
Từ khoảng ngày 5 tháng 5 năm hai nghìn.
Bệnh nhân trong tình trạng sống thực vật. Bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 29 tháng 6.
Và được điều trị tại khu cách ly điều trị của trung tâm y tế huyện Sơn Hòa. Đến tối ngày 2 tháng 7 thì tử vong.
Từ sáng nay mùng 3 tháng 7 đến ngày mùng 5 tháng 7.
Tuy Hòa, nơi có ca nhiễm lớn nhất tỉnh Phú Yên với 164 ca, đã tiến hành khử khuẩn toàn thành phố.
Đây là chiến dịch phun khử khuẩn lớn nhất ở địa phương với sự tham gia của quân khu 5 và Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Phú Yên.
Bên cạnh đó, một.
Những công tác Phú Yên triển khai sáng nay là đồng loạt tiến hành xét nghiệm tại các điểm có ca dương tính mới.
Và xét nghiệm cho thí sinh và cán bộ giáo viên coi thi tại các điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 trên địa bàn tỉnh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Thường trực tỉnh ủy, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa họp khẩn trực tuyến với các sở.
Ngành địa phương bàn các giải pháp cấp bách phòng chống dịch sau khi một số địa phương trong tỉnh xuất hiện các ca nhiễm.
Trong cộng đồng.
Cụ thể, từ 0 giờ ngày 3 tháng 7, các chợ, các địa điểm có liên quan đến ca dương tính với SARS-CoV-2 ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Sẽ áp dụng các biện pháp theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, bố trí lực lượng bảo vệ an toàn.
Bảo đảm đầy đủ các điều kiện sinh hoạt cho người dân trong khu vực thực hiện giãn cách.
Đối với các chợ trên địa bàn tỉnh, bắt đầu từ 12 giờ trưa nay sẽ áp dụng chỉ thị 15 về giãn cách xã hội.
Tất cả những người làm việc trong các khu công nghiệp phải.
Khai báo y tế hàng ngày và cài đặt Bluezone.
Thông tin từ Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Sáng nay, bệnh viện này đã phải ngừng tiếp nhận người bệnh nội trú khu C.
Do có 4 trường hợp là bệnh nhi và thân nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Để hạn chế nguy cơ lây lan, bệnh viện đã tạm ngừng tiếp nhận người bệnh nội trú tại khoa C.
Gồm các khoa sốt xuất huyết, thận, nhiễm thần kinh, hô hấp, nội tổng quát, tiêu hóa.
Các khu nội trú khác vẫn.
Bình thường. Bệnh viện vẫn tiếp tục khám và điều trị ngoại trú.
Tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu, bệnh nhân sơ sinh và ngoại khoa.
Trong trường hợp bệnh nhân đến khám ngoại trú hoặc tự đến khoa cấp cứu có chỉ định nhập viện.
Bệnh viện sẽ thực hiện kế hoạch tiếp nhận các bệnh nhân mới nhập viện đến các khoa khác điều trị.
Để giải quyết nhu cầu điều trị các bệnh lý nội khoa của bệnh nhi thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác chuyển đến.
Sở Y tế thành phố yêu cầu các bệnh viện tuyến dưới chuyển đến Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Và Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Xử lý tạm giữ đối nhóm đối tượng về hành vi sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn.
Vào chiều ngày 1 tháng 7, tại tuyến đường Ngô Đức Kế thuộc thị trấn Gia Ray.
Huyện Xuân Lộc có hai nhóm khoảng 20 đối tượng, trong đó có một nhóm ở thành phố Long Khánh.
Và một nhóm ở huyện Xuân Lộc đang chuẩn bị hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Ngay khi nhận được tin báo, công an huyện Xuân Lộc đã triển khai lực lượng ngăn chặn vụ việc.
Và truy bắt các đối tượng. Lực lượng công an đã truy đuổi và bắt giữ được 5 đối tượng.
Gồm Cao Quốc Dương, Trần Quốc Bảo, Trần Trung, Hồ Ngọc Dương và Hồ Quốc Huy.
Tất cả đều trú tại huyện Xuân Lộc.
Tăng vật tạm giữ gồm 3 mã tấu, 7 dao tự chế, một tiếp sắt, 9 xe mô tô các loại.
Nguyên nhân ban đầu được cơ quan công an xác định là hai nhóm xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt trước đó.
Công an huyện Xuân Lộc đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.
Xử lý theo quy định của pháp luật, đồng thời triển khai lực lượng truy bắt các đối tượng có liên quan.
Đồn biên phòng Vĩnh Gia, tỉnh An Giang cho biết vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển 20 kg thảo mộc khô.
Nghi là cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Cụ thể, rạng sáng ngày 2 tháng 7 tại khu vực biên giới thuộc ấp Vĩnh Lạc, xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Chốt quản lý bảo vệ biên phòng và phòng chống dịch covid mười chín của đồn biên phòng Vĩnh Gia.
Phát hiện một đối tượng vác bao tải vượt biên trái phép vào Việt Nam.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ được đối tượng cùng hàng hóa.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trong bao tải có chứa cần sa khô có trọng lượng khoảng 20 kg.
Tại đồn biên phòng, đối tượng khai tên là Cheratana, trú tại Vương quốc Campuchia.
Đồng thời thừa nhận được một người đàn ông ở Campuchia thuê vận chuyển số cần sa khô trên về Việt Nam.
Còn theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, trong số 215 bệnh nhân COVID-19 ghi nhận thêm.
Từ chiều qua đến sáng nay.
Thì có 33 ca là chưa rõ nguồn lây.
Ngoài ra, 182 trường hợp còn lại là các ca tiếp xúc đã được truy vết.
Được cách ly hoặc ở trong khu vực phong tỏa.
Thành phố đang triển khai chiến dịch lấy mẫu tầm soát cộng đồng để đánh giá nguy cơ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị sẵn sàng kịch bản 10.000, thậm chí là 15.000 giường phục vụ điều trị khi cần thiết.
Việc tiếp nhận điều trị bệnh nhân COVID-19 được phân theo 3 tầng.
Không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, có triệu chứng, triệu chứng nặng nguy kịch.
Thành phố cũng tăng cường kiểm soát, siết chặt các giải pháp bảo đảm an toàn.
Hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh trong các khu vực trọng yếu như bệnh viện, khu vực sản xuất.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm kêu gọi cần phát huy tinh thần.
Mỗi người là một chiến sĩ trong cuộc chiến này.
Tuân thủ đúng các quy định của chỉ thị Ủy ban nhân dân thành phố đã ra.
Chỉ ra khỏi nhà khi thực sự cần thiết.
Đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh theo thông điệp 5K của Bộ Y tế khi ra khỏi nhà.
Trong khi đó, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã phong tỏa trung tâm y tế huyện Lắk.
Sau khi ghi nhận một trường hợp là nhân viên y tế của trung tâm này mắc covid mười chín.
Nhân viên y tế nghi mắc COVID-19 này là người tiếp xúc với bệnh nhân số 15.921.
trú tại xã Đắc Liêng, huyện Lắc.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo phong tỏa trung tâm y tế huyện Lắk, nội bất xuất ngoại bất nhập.
Để sàng lọc, cách ly, xét nghiệm kể từ 19 h ngày 2 tháng 7.
Tiến hành khử khuẩn toàn bộ trung tâm.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cũng giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Trong trường hợp cần thiết, tiến hành xét nghiệm cho tất cả các trường hợp bệnh nhân đang điều trị.
Và người chăm sóc bệnh nhân tại trung tâm y tế huyện Lắc, kể cả nhân viên y tế.
Nhân viên hành chính đang làm việc phục vụ bắt đầu ngay trong đêm ngày 2 tháng 7.
Lấy mẫu và xét nghiệm toàn bộ nhân viên đang phục vụ và nhân viên đang ở.
Tại khu cách ly tập trung của huyện Lắc.
Tiến hành truy vết những người có liên quan đến các trường hợp F, F1 và F2.
Của toàn bộ nhân viên y tế đang cách ly.
Cùng với việc siết chặt các phương tiện ô tô vào Quảng Ngãi thì hiện nay các tài xế và phụ xe.
Nếu như không có giấy chứng nhận kết quả âm tính với virus SARS cov hai.
Sẽ được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi làm nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm.
Tại chốt kiểm soát covid mười chín mới cho vào tỉnh.
Những ngày qua, nhiều nhân viên y tế được tăng cường tại các chốt cửa ngõ vào Quảng Ngãi.
Nhân viên y tế thực hiện lấy mẫu xét nghiệm của các tài xế, phụ xe vào Quảng Ngãi.
Trong khi chờ kết quả xét nghiệm, tài xế và người đi cùng phải chờ trong xe.
Hoặc tại khu vực riêng nơi đóng chốt.
Khi những người này có kết quả xét nghiệm âm tính COVID-19 mới được vào tỉnh. Tại cái chốt kiểm tra y tế này đó thì các lực lượng chức năng y tế đã thực hiện cái việc đó là test nhanh cái Covid để đảm bảo có sự thông.
Hành cho tất cả các tài xế cũng như vận tải xe khách là được vào trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi để đảm bảo an toàn cho sức khỏe cho người dân. Khẩn trương, nghiêm túc là không khí đang diễn ra tại chốt kiểm tra phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn cửa ngõ vào Quảng Ngãi.
Dưới cái nắng chói chang, cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông và cơ động.
Cùng với các lực lượng chức năng đang tiến hành dừng kiểm tra tất cả các xe ô tô vào địa bàn tỉnh.
Trong vòng chưa đầy 1 giờ đồng hồ, hàng trăm phương tiện được yêu cầu dừng kiểm tra và khai báo y tế.
Số lượng phương tiện ngày càng nhiều.
Đồng nghĩa với việc lực lượng chức năng tại đây càng phải khẩn trương và đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thông phối hợp cùng với các lực lượng khác tại chốt kiểm tra y tế liên ngành Bình Đê thì tiến hành kiểm soát tất cả người và phương tiện đi qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, đồng thời tuyên truyền nhắc nhở người dân chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch để kịp thời phát hiện những cái trường hợp người và phương tiện đi về từ vùng có yếu tố dịch tễ để tiến hành cách ly, tránh tình trạng lây lan dịch trên địa bàn tỉnh. Hàng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ phải nắm được cụ thể số lượng phương tiện.
Người đi lại, vận chuyển hàng hóa qua lại địa bàn tỉnh.
Trong đó đặc biệt chú ý đến lái xe chở hàng, lái xe đường dài, người đi áp tải hàng hóa.
Phải khai báo y tế, lịch trình di chuyển, âm tính với covid mười chín.
Đồng thời kiểm soát chặt người trong vùng dịch Quảng Ngãi đi ra ngoài tỉnh.
Sau khi các những người dân bên ngoài qua thì cái chỗ chốt.
đồng thời kiểm soát chặt người trong vùng dịch quảng ngãi đi ra ngoài tỉnh
Việc kiểm soát chặt chẽ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch tại tất cả các cửa ngõ ra vào tỉnh là rất cần thiết.
Để sàng lọc các nguy cơ lây nhiễm từ bên ngoài vào địa bàn tỉnh.
Và làm căn cứ để quản lý chặt chẽ di biến động về người trên địa bàn tỉnh.
Với sự khẩn trương nghiêm túc của mình, lực lượng công an tại các chốt đã và đang phát huy tinh thần trách nhiệm.
Tất cả vì sự an toàn.
Của người dân, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 ra khỏi cộng đồng và xã hội. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phan Thanh Toàn, 27 tuổi.
Trú tại phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê về hành vi tham mô tài sản.
Theo tài liệu điều tra, tháng 12 năm 2020, Toàn được nhận vào làm ở công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên thực phẩm 5T với vị trí giám sát các chuỗi siêu thị trong.
Của công ty. Cụ thể, Toàn đã giám sát hoạt động và thu tiền bán hàng hàng ngày của chuỗi siêu thị trên.
Ở địa bàn quận Sơn Trà và các quận lân cận ở thành phố Đà Nẵng.
Nhiệm vụ của Toàn là nhận tiền và nộp về cho công ty mỗi ngày.
Việc giao nhận tiền của các siêu thị với Toàn đều được nhân viên bán hàng ký và giao nhận.
Nhưng Toàn giữ tiền luôn và không chuyển về công ty.
Khi cơ quan điều tra vào cuộc làm rõ, Toàn đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Cho đến ngày bị phát hiện đã lợi dụng chức trách nhiệm vụ chiếm đoạt số tiền hơn 100 triệu đồng của công ty.
Số tiền có được Toàn dùng để ăn chơi và tiêu xài cá nhân.
Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa 9 xe ô tô vừa xảy ra trên quốc lộ 1A đoạn qua phường Bắc Sơn.
Thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, làm nhiều xe biến dạng, một người chết, nhiều người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 15 h 40 chiều qua giữa 9 xe gồm xe tải, xe ô tô 5 chỗ và xe bán tải.
Tại hiện trường, do va chạm mạnh, đầu xe bán tải biển kiểm soát 29H 46721 bị biến dạng.
Khiến một người đàn ông trung tuổi chưa xác định được danh tính ngồi bên ghế phụ xe bị mắc kẹt.
Lực lượng cứu hộ đã sử dụng máy cắt và các thiết bị chuyên dụng đưa nạn nhân ra ngoài để cấp cứu.
Tuy nhiên nạn nhân đã tử vong sau đó.
Bên cạnh đó, nhiều người trên các phương tiện trong vụ tai nạn giao thông bị thương và hoảng loạn tâm lý.
Cả 9 xe đều bị hư hỏng nặng.
Chiếc xe bồn chở xăng dầu lao xuống hành lang sát với đường xe lửa.
Rất may là lúc đó không có tàu chạy qua.
Vụ tai nạn đã gây ách tắc giao thông kéo dài nhiều cây số trên tuyến quốc lộ 1A theo hướng Bắc Nam.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 2 tháng 7, tại đoạn đường liên xã Ngọc Đào, Mã Ba, huyện Hà Quảng.
Tổ công tác cảnh sát giao thông công an huyện này đã phát hiện và bắt giữ hơn 3,5 tấn nguyên liệu thuốc lá nhập lậu.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ tại xã Ngọc Đào, huyện Hà Quảng.
Lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29C 35681 chở số lượng hàng hóa nói trên.
Đối tượng điều khiển phương tiện là Hoàng Lê Quý và người ngồi theo xe là Lê Quốc Trung.
Cả hai cùng chú tại phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng.
Trong quá trình kiểm tra, người điều khiển phương tiện không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Hiện công an huyện Hà Quảng thu giữ và tiếp tục điều tra xác minh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong 6 tháng đầu năm, Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC đã phát hiện trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ, Ninh Bình và Nội Bài, Lào Cai khoảng 30.000 lượt phương tiện đã quá tải.
Vec đã từ chối phục vụ theo thẩm quyền 29.800 trường hợp.
Tuy nhiên, thời gian gần đây liên tiếp tái diễn hành vi ném gạch đá vào các phương tiện đang lưu thông trên các tuyến cao tốc.
Khi phương tiện đang chạy với tốc độ rất.
Cao, gây nguy hiểm đến tính mạng những người trên phương tiện.
Vec đang phối hợp với các địa phương tăng cường công tác tuyên truyền tới các hộ dân, các em học sinh nhằm ngăn ngừa hành vi nguy hiểm trên tiếp diễn.
Thưa quý vị, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng thuộc Bộ Công Thương mới đưa ra một số khuyến cáo với người tiêu dùng.
Trong quá trình sử dụng các thiết bị điện và thanh toán tiền điện, tránh việc sốc khi hóa đơn điện tăng đột biến trong những ngày nắng nóng như thế này.
Nắng nóng được dự báo còn kéo dài trong thời gian tới, vì vậy Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo người tiêu dùng.
Cần chủ động tìm hiểu và trang bị những kiến thức, kỹ năng để sử dụng các thiết bị điện tiết kiệm và hiệu quả.
Khi sử dụng điều hòa, người tiêu dùng nên duy trì mức nhiệt độ tốt nhất là từ 26 đến 28 độ C, kết hợp cùng với quạt gió.
Có thể giúp tiết kiệm điện năng tiêu thụ từ 2 đến 3% so với chỉ dùng điều hòa.
Hạn chế sử dụng nhiều thiết bị điện công suất lớn cùng một lúc.
Thường xuyên vệ sinh các thiết bị làm mát như điều hòa, quạt máy cũng như quạt thông gió.
Duy trì thói quen tiết kiệm điện tại gia đình và công sở như tắt các thiết bị không cần thiết.
Thường xuyên theo dõi hóa đơn tiền điện các tháng để đảm bảo các số liệu chính xác.
Thưa quý vị, hiện nhiều nhà vườn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai bắt đầu bước vào vụ thu hoạch trái cây sớm.
Và năm nay thì năng suất các loại cây trồng chủ lực như là chôm chôm hay sầu riêng không chỉ đạt cao.
Giá bán đầu vụ cũng được thương lái.
Thu mua khá cao nên nông dân rất phấn khởi.
Tuy vậy thì nhiều nhà vườn cũng lo lắng với dịch bệnh hiện nay sẽ ảnh hưởng đầu ra của nông sản.
Khi bước vào cao điểm mùa thu hoạch.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Theo những hộ trồng sầu riêng xã Xuân Nhạn, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Năm nay, mặc dù ảnh hưởng thời tiết giai đoạn làm trái.
Thế nhưng không ảnh hưởng nhiều đến việc ra bông, kết trái của cây sầu riêng.
Năng suất bình quân các vườn đạt từ 15 đến 20 tấn một hectare.
Giá bán hiện được thương lái thu mua từ 50 đến 60 nghìn đồng một kg đối với sầu riêng G6, sầu Thái.
Hiện, nhiều vườn đã bắt đầu thu hoạch đợt 1, được thương lái thu mua, cung cấp ra thị trường tiêu thụ.
So với năm ngoái như vậy là vì gió, vì ngày đồ rất nhiều.
Nhưng năm nay là số đầu thì bà con là thu hoạch đợt đầu rồi.
Còn cái đợt hai nữa thôi mà thời tiết đang thuận lợi.
Bên cạnh sầu riêng thì chôm chôm là một trong những cây ăn trái chủ lực của địa phương.
Hiện nay, mặc dù chưa chín rộ nhưng nhiều diện tích trồng chôm chôm cho trái sớm bắt đầu thu hoạch.
Hiện giá được thương lái thu mua từ 18 đồng đến 20 đồng một kg.
Mặc dù vui mừng phấn khởi vì được mùa, được giá, nhưng bà con nông dân cũng lo lắng do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nên thương lái vẫn không dám đặt thu mua cả vườn như những năm trước mà chỉ thu mua lẻ tẻ.
Hiện giờ người ta kêu bán vườn đầy, kêu bán vườn từ 40-50 triệu.
Có trong đó là có măng cụt mà không ai dám mua hết.
Năm nay sợ dịch bệnh không đầu ra không ra được, sợ xe miền Tây rồi không có lên lấy.
Điện các xe, xe nói này giờ chưa dám lấy.
Trên địa bàn xã thì bà con đang thu hoạch vụ chôm chôm và sầu riêng.
Hiện nay là giá cả ổn định, năng suất thì.
Chôm chôm thì đạt khoảng 10 đến 18 tấn trên ha, sầu riêng thì đạt khoảng 15 đến 20 tấn trên ha.
Một số bà con thì đang lo lắng về cái tình hình dịch bệnh Covid.
Huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai hiện có trên 3.000 hectare cây ăn trái.
Với các loại cây trồng chính như sầu riêng, chôm chôm, cam quýt.
Đối với nhà vườn, niềm vui phấn khởi khi một mùa thu hoạch, cây trồng thu hoạch được mùa, được giá.
Hy vọng dịch bệnh sớm ổn định để bà con nông dân có được một mùa vụ bội thu.
Sau những ngày tháng vất vả chăm cây.